Bên cạnh việc thực hiện nhiệm vụ tìm kiếm cứu nạn cứu hộ, các cán bộ chiến sĩ của đoàn công tác Bộ Công an Việt Nam cũng đã dành thời gian để thăm, tặng quà, động viên và chia sẻ với khó khăn của người dân địa phương nơi phải chịu thiệt hại nặng nề của thảm họa động đất. Những cái ôm siết chặt, xúc động của người dân Thổ Nhĩ Kỳ thay lời cảm ơn khi nhận được món quà do đoàn công tác cứu nạn cứu hộ của Bộ Công an Việt Nam trao tặng đã làm ấm thêm tình người.
Đoàn đã chia sẻ các nhu yếu phẩm, lương thực mang theo tặng cho người dân sống ở gần khu vực làm nhiệm vụ. Sau thảm họa động đất, người dân ở đây có cuộc sống.
Rất khó khăn. Đoàn cũng đã đến thăm, động viên các gia đình người Việt Nam tại thành phố Adiyaman bị ảnh hưởng bởi trận động đất, mong người dân sẽ sớm ổn định được cuộc sống và luôn an toàn.
Ngày 16 tháng 2, Bộ Công an Việt Nam tiếp tục trao tặng thuốc và trang thiết bị y tế cơ bản cho Sở Y tế thành phố Adiyaman.